Tiếp tục thông tin sau cuộc kiểm tra khám xét hai nhà thuốc ở thành phố Biên Hòa.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ 220 thùng thuốc tây, thực phẩm chức năng và dụng cụ y tế.
Công an tỉnh Đồng Nai cho biết toàn bộ số thuốc dụng cụ y tế tạm giữ có trị giá khoảng 5 tỷ đồng.
Số thuốc và dụng cụ này được phát hiện vào ngày hôm qua khi hơn 100 cảnh sát kinh tế.
Cảnh sát cơ động công an tỉnh Đồng Nai đồng loạt kiểm tra khám xét ba nhà thuốc.
Chủ các cơ sở này đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện cơ quan chức năng đang mở rộng điều tra, làm rõ xuất xứ của các loại thuốc này để xử lý theo quy định của pháp luật.